Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua diễn ra nhiều sự kiện quan trọng, trong đó nổi bật là thông tin luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa chính thức được thông qua. Nội dung chính trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề chậm trễ bàn giao quỹ bảo trì của các chủ đầu tư chung cư. Trước hết mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Rất nhiều vấn đề. Cụ thể là ngấm dột, đây là một trong những cái điều mà cũng khá là nhức nhối.
Cái việc mà cái chủ đầu tư người ta sử dụng 2 cái phần trăm trong cái tổng số tiền mua nhà để cho phí bảo trì thì là chưa hợp lý.
Thì tôi nghĩ rằng là có nên chăng thì cái con số 2% này nên được chuyển ra một cái tài khoản ngân hàng khác.
Và cái tài khoản ngân hàng này thì để đảm bảo rằng là chủ đầu tư không động vào nó.
Đến khi mà chủ nhà thì đến ở thì có nên chăng cái quỹ đó thì được trả lại cho người dân.
Như thế sẽ đảm bảo được rằng là cái quỹ này không thể bị chiếm dụng.
Trước tình hình đó, mới đây, Bộ Xây dựng đã yêu cầu các địa phương tăng cường phổ biến các quy định của pháp luật về nhà ở.
Đồn đốc địa phương ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện quy định của pháp luật về nhà ở theo thẩm quyền.
Đồng thời, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật về nhà ở.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hơn một nửa trong số 600 chung cư tại Hà Nội chưa được bàn giao quỹ bảo trì dù đã đi vào vận hành.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc hàng vạn cư dân ngày ngày phải sống trong những tòa nhà mà hệ thống báo cháy không được kiểm tra.
Và đi trong những chiếc thang máy không được bảo dưỡng.
Từ thực tế này, đề xuất của một số chuyên gia về việc tách riêng khoản tiền 2% ngay từ khi người mua nhà nộp tiền.
Và đưa vào một tài khoản ngân hàng.
Một tài khoản bị phong tỏa cho tới khi bàn giao lại cho ban quản trị tòa nhà là một ý kiến đáng được cân nhắc.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.